Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký công điện số 64 CDTTG ngày 19 tháng 1 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19, bảo đảm an toàn, hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập trung chỉ đạo, triển khai thần tốc và thần tốc hơn nữa trong việc tổ chức việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi. Đặc biệt chú ý tổ chức tiêm an toàn thuận lợi cho những người có nguy cơ cao.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc quy định và tổ chức thực hiện các biện pháp y tế hành chính.
Như xét nghiệm, cách ly liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đi lại của người dân, bảo đảm tính khoa học, thống nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn, quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ, gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Nhất là trong dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân, công nhân, người lao động thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê, sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Bộ trưởng Bộ Y tế căn cứ tình hình, dự báo dịch bệnh, tham khảo kinh nghiệm thế giới và khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Kịp thời hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình thực tiễn.
Bảo đảm phân bổ đầy đủ, kịp thời vaccine phòng COVID-19 cho các địa phương để hoàn thành mục tiêu.
kế hoạch tiêm phòng đã đề ra, đảm bảo đủ thuốc và tăng cường chỉ đạo hướng dẫn.
Hỗ trợ kịp thời các địa phương trong công tác điều trị, không để quá tải hệ thống y tế.
Các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Y tế, Thông tin và Truyền thông, Lao động Thương binh và Xã hội.
Các cơ quan liên quan và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo tăng cường các công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, công tác hướng dẫn hỗ trợ người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch an toàn, khoa học trong thời gian trước, trong và sau Tết.
Chú ý phối hợp với các đoàn thể, doanh nghiệp, cơ quan thông tin để tuyên truyền vận động toàn xã hội.
Cùng tham gia để bảo đảm Tết an toàn, lành mạnh, ấm cúng và trở lại lao động sau Tết vui khỏe.
Kiểm soát an toàn, thích ứng linh hoạt, phục hồi và phát triển nhanh bền vững.
Bộ Y tế đề nghị không bắn pháo hoa dịp Tết, dừng các hoạt động vui chơi, lễ hội lớn.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ về việc bắn pháo hoa và các biện pháp phòng chống dịch trong Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Bộ Y tế cho biết, hiện nay nhiều địa phương vẫn ghi nhận số ca mắc covid mười chín hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh, diễn biến phức tạp, khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tốt nhất không tổ chức bắn pháo hoa.
Nếu tổ chức bắn pháo hoa phải đảm bảo tuân thủ quy định 5K là khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế và khoảng cách.
Không tập trung đông người quanh khu vực bắn pháo hoa.
Bộ Y tế yêu cầu việc sinh hoạt, đi lại, giao thương của người dân trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Tuyệt đối tuân thủ và đầy đủ quy định 5K của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tuyệt đối không lơ là, chủ quan, đảm bảo tiếp tục thực hiện hiệu quả thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Các địa phương căn cứ diễn biến tình hình dịch, thực hiện đánh giá cấp độ dịch trên cổng thông tin điện tử của địa phương và Bộ Y tế.
Để có các biện pháp tăng cường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Các địa phương căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn, quyết định theo thẩm quyền việc tạm dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Hoạt động vui chơi, lễ hội lớn, nghi lễ tôn giáo có tụ tập đông người tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Đồng thời tiếp tục duy trì sản xuất kinh doanh theo hướng an toàn.
Không phòng chống dịch kiểu ngăn sông cấm chợ.
Trước tình trạng một số địa phương áp dụng biện pháp quản lý, cách ly chưa đúng về quy định.
Và việc trạm y tế thu tiền xét nghiệm khi đến tiêm vaccine covid mười chín.
Ngày mười bảy tháng 1, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh thành về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch chưa phù hợp.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương cần tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Bộ cũng lưu ý chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp, kiên quyết không để xảy ra các hành vi vi phạm.
Trước những quy định cách ly tại một số địa phương, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Khi đã chấp nhận sống chung với COVID-19, hầu hết người dân đã tiêm vaccine COVID-19 thì phải chấp nhận thực tế số ca mắc COVID-19 có thể tăng cao.
Chính phủ đã có nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, hiệu quả với dịch covid mười chín.
Trong đó, nới lỏng tất cả các hoạt động.
Kể cả đi lại, kiểm soát rủi ro, vì thế các địa phương không nên ngăn sông cấm chợ vì tỷ lệ bao phủ vaccine đã cao.
Việc quy định thái quá sẽ ảnh hưởng đến xã hội, kinh tế và an sinh của người dân, ông Phu nói.
Hiện nay, đã có nhiều tỉnh nới lỏng quy định đối với người về quê đón Tết Nguyên đán.
Ở tỉnh Quảng Trị, người về từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm nCoV âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tại nhà mười bốn ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Người về từ vùng vàng nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh covid mười chín thì tự theo dõi sức khỏe mười bốn ngày.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều thì cách ly tại nhà 7 ngày, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Người về từ vùng xanh thì không bị hạn chế đi lại.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Người về từ vùng cam, đỏ nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh trong 6 tháng thì tự theo dõi sức khỏe 7 ngày và xét nghiệm hai lần.
Người tiêm chưa đủ liều cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cách ly tại nhà mười bốn ngày, xét nghiệm ba lần.
Người về từ vùng vàng nếu đã tiêm đủ liều được tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm và báo cho cơ quan y tế.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều, cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần và theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm.
Tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết, chủ trương của thành phố là không ngăn sông cấm chợ, đảm bảo giao thông thông suốt và mọi điều kiện để người dân vui đón Tết.
Theo đó, đối với việc xét nghiệm SARS-CoV-2, Đà Nẵng quy định các trường hợp bắt buộc gồm người nhập cảnh từ nước ngoài vào thành phố, các trường hợp đến thành phố.
Từ địa bàn có cấp độ dịch 3, 4 mà không có kết quả xét nghiệm âm tính covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Người có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan đến bệnh nhân covid mười chín.
Người sinh sống tại các khu vực phong tỏa, f cách ly, điều trị tại nhà và người bệnh ở cùng các trường hợp khám bệnh.
Chữa bệnh tại các cơ sở y tế được chỉ định xét nghiệm theo quy định.
Những trường hợp phải cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú hoặc cơ sở cách ly tập trung bao gồm.
Các trường hợp F1, F0, người nhập cảnh từ nước ngoài vào thành phố.
Các trường hợp đến thành phố từ địa bàn có cấp độ dịch là cấp 4.
Kết thúc thời gian cách ly, các trường hợp nêu trên cần tiếp tục theo dõi đủ 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc với nguồn lây, F0 hay vùng dịch.
Tỉnh Quảng Nam đề nghị các đơn vị liên quan tuyên truyền, vận động người dân đang làm việc tại nơi có dịch không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Tỉnh quy định chỉ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 khi người về từ vùng cam chưa tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Và người về từ vùng đỏ.
Cùng với đó, các địa phương cần kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người từ vùng đang có dịch trở về.
Phải thực hiện nghiêm việc khai báo, theo dõi y tế, cách ly theo quy định.
Ngày 18 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh cho biết.
Tỉnh sẽ không cách ly y tế với bà con khi về địa phương ăn Tết Nguyên đán.
Chúng tôi tạo điều kiện hết sức cho bà con về quê ăn Tết.
Chúng tôi cũng bỏ quy định test nhanh hay xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR, ông Minh nói.
Ông Minh cũng giao cho các địa phương.
Tùy vào tình hình cụ thể được phép điều chỉnh, nới lỏng quy định cho phù hợp.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các trường hợp F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ được điều trị ở nhà.
Tỉnh Bình Định, Phú Yên không có quy định cách ly hay hạn chế đi lại đối với tất cả mọi người đến địa phương.
Ngành y tế yêu cầu mọi người thực hiện nghiêm túc 5K để phòng dịch.
Tỉnh Đắk Nông và Đắk Lắc sẽ thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ khi người dân về quê ăn Tết.
Theo quy định này, việc đi lại của người dân đến từ địa bàn có cấp độ dịch khác nhau.
Đối với vùng dịch có cấp độ 1, cấp 2 thì không hạn chế việc đi lại.
Đối với vùng dịch có cấp độ 3 thì không có hạn chế.
Nhưng có điều kiện là phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người về từ vùng dịch cấp độ 4 thì bị hạn chế.
Phải tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường hợp Bộ Y tế hướng dẫn cách ly tại nhà, nhưng địa phương có địa điểm cách ly tập trung đảm bảo an toàn.
Và được cá nhân người thuộc diện cách ly đồng ý thì có thể tổ chức cách ly tập trung thay vì cách ly tại nhà.
Công dân về Lâm Đồng ăn Tết, kể cả khách du lịch.
Đều được qua lại tự do nhưng phải thực hiện theo đúng quy định phòng chống dịch.
Người địa phương khi về quê ăn Tết buộc phải khai báo y tế tại địa phương đang sinh sống.
Du khách khai báo y tế tại nơi cư trú.
Tỉnh Yên Bái vừa có công văn chỉ đạo thực hiện rà soát với tất cả các hộ gia đình trên địa bàn.
Để nắm được số lượng người thân từ ngoại tỉnh về nghỉ.
Tổng hợp danh sách số lượng người dự kiến về địa phương trong dịp Tết Nguyên đán.
Các trạm y tế tuyến xã trực 24 trên 24 giờ tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba.
Đối với người dân ngoại tỉnh về địa phương trong dịp nghỉ Tết.
Triển khai việc cách ly, điều trị f thể nhẹ tại nhà theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Triển khai trạm y tế lưu động tại địa phương.
Đối với các trường hợp không đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Thì chủ động bố trí các khu cách ly tập trung của tuyến huyện, cách ly F1 trước đây để thu dung điều trị F.
Các trường hợp F có bệnh nền và người già, trẻ nhỏ chưa được tiêm thì được đưa vào điều trị tại trung tâm y tế.
Đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Tuyên Quang, tại cuộc họp thường trực tỉnh ủy chiều ngày 8 tháng 1.
Bí thư tỉnh ủy Tuyên Quang Chẩu Văn Lâm yêu cầu, trong dịp Tết, ngành giao thông vận tải Tuyên Quang.
Chỉ đạo các doanh nghiệp vận tải hỗ trợ người dân đi lại thuận lợi, tổ chức những chuyến xe không đồng đón học sinh.
Sinh viên, công nhân về quê ăn Tết, sau Tết lại đưa về trường, đơn vị làm việc.
Lạng Sơn kiểm tra đôn đốc, yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải và dịch vụ hỗ trợ vận tải.
Thực hiện nghiêm các quy định về an toàn giao thông và phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động vận tải.
Có phương án ứng phó kịp thời, hiệu quả khi phát sinh tình huống có người nhiễm covid mười chín.
Tại các đầu mối giao thông và trên phương tiện vận tải công cộng.
Sơn La, những công dân, lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Lao động tự do ngoài tỉnh có nhu cầu trở về địa phương trong dịp Tết Nguyên đán.
Chủ động thời gian và các điều kiện cần thiết để về đón Tết với điều kiện.
Phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bắc Giang, người đến từ tỉnh thành có ca nhiễm cộng đồng vào địa bàn phải có kết quả test nhanh âm tính.
Trong vòng 48 giờ hoặc giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Người dân hạn chế tụ tập, tổ chức ăn uống đông người trong dịp Tết Nguyên đán.
Các lễ hội đầu xuân, chính quyền kêu gọi người dân hạn chế ra khỏi địa bàn dịp lễ Tết.
Để giảm thiểu lây nhiễm dịch bệnh. Địa phương khuyến khích doanh nghiệp rút ngắn thời gian.
Nghỉ Tết âm lịch, giữ chân công nhân ở lại, không về quê.
Hòa Bình yêu cầu tăng cường quản lý người đến về từ vùng dịch, ngăn chặn triệt để nguồn lây.
Từ bên ngoài, đẩy mạnh kiểm soát quản lý hành chính, di biến động dân cư.
Yêu cầu mọi người dân trong dịp nghỉ lễ Tết hạn chế di chuyển không cần thiết.
Thực hiện tầm soát, xét nghiệm để kịp thời phát hiện, kiểm soát ngăn chặn triệt để nguồn lây.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm làm lây lan dịch bệnh.
Bắc Cạn yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và khuyến cáo toàn thể nhân dân.
Hạn chế di chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh, nhất là trước và trong thời gian nghỉ Tết.
Đồng thời hạn chế di chuyển giữa các địa phương trong tỉnh khi không thực sự cần thiết.
Đặc biệt là di chuyển từ địa phương có cấp độ dịch thấp đến địa phương có cấp độ dịch cao hơn và ngược lại.
Trừ các hoạt động vận chuyển lưu thông hàng hóa, dịch vụ sản xuất kinh doanh.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân gia đình.
Thái Nguyên yêu cầu giấy xét nghiệm với người đến về địa phương.
Theo đó, người dân vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập và làm việc ngoại tỉnh.
Không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay đến dịp Tết.
Phú Thọ yêu cầu người dân trở về từ các xã, phường cấp độ 1, cấp 2.
Chủ động tự theo dõi sức khỏe 7 ngày, khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Nếu trở về từ địa phương thuộc cấp độ dịch 3 và 4.
Người dân phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hai liều vaccine phải cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Điện Biên, các địa phương và ngành chức năng sẽ kiểm soát chặt chẽ, chính xác, kịp thời các trường hợp.
Công dân của Điện Biên từ nơi khác trở về địa phương từ nay cho đến Tết.
Lực lượng công an, tổ phòng chống covid cộng đồng phải tăng cường hoạt động để nắm rõ từng người.
Từng nhà có người từ địa phương khác trở về dịp.